Vào sáng nay 16 tháng 5 theo giờ Việt Nam, chuyến bay thứ hai đưa công dân Việt Nam bị mắc kẹt tại Mỹ về nước đã cất cánh.
Các công dân này bị kẹt lại tại đây do ảnh hưởng của dịch COVID-19 khiến các hãng hàng không không thể hoạt động.
Chuyến bay cất cánh từ thủ đô Washington của Mỹ.
Theo báo cáo, có 345 công dân Việt Nam về nước trên chuyến bay này, chủ yếu là học sinh, sinh viên.
Cũng có cả người cao tuổi và trẻ sơ sinh.
Phần lớn trở về giải rác từ khắp các bang ở khu vực bờ đông của nước Mỹ.
Trong đó có những nơi là trung tâm dịch của nước này như thành phố New York.
Theo dự kiến, máy bay sẽ hạ cánh tại sân bay quốc tế Nội Bài vào khoảng nửa đêm ngày hôm nay, sau 20 giờ bay.
Trước đó, chuyến bay thứ nhất đưa công dân Việt Nam trở về từ Mỹ đã được thực hiện thành công vào ngày 7 tháng 5 vừa qua.